Cùng với các địa phương trong cả nước tưởng nhớ ngày lễ giỗ Quốc tổ mùng 10 tháng 3.
Tối qua, thành phố Cần Thơ đã tổ chức trang nghiêm lễ dâng hương, dâng lễ vật giỗ tổ Hùng Vương.
Chương trình lễ dâng hương được mở màn với các tiết mục ca cảnh tươi vui, đậm đà bản sắc dân tộc.
Nêu lên lòng kính ngưỡng của người dân Tây Đô đối với quốc tổ.
Trong đó có tái hiện lại câu chuyện của Thánh Gióng đánh đuổi giặc Ân và các điển tích dựng nước của các vua Hùng.
Lễ dâng hương dâng lễ vật lên quốc tổ vừa mang ý nghĩa phục dựng các nghi thức truyền thống.
Tưởng nhớ công đức các vua hùng dựng nước, đồng thời còn lan tỏa sức sống của văn hóa truyền thống.
Và khơi gợi lòng tự hào dân tộc sâu sắc.
Lễ Quốc tổ năm nay tại Cần Thơ được tổ chức ở 3 điểm, gồm Bảo tàng thành phố Cần Thơ.
Đình Bình Thủy, quận Bình Thủy và đình Thới An, quận Ô Môn.
Đặc biệt năm nay, lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố đã quyết định đầu tư.
Triển khai dự án xây dựng đền thờ các vua Hùng với diện tích xây dựng công trình được quy hoạch trên 3,6 ha tại quận Bình Thủy.